Thưa quý vị, tiểu mục vấn đề chính sách hôm nay với khách mời là tiến sĩ luật học luật gia Trần Văn Duy, Hội luật gia thành phố Hà Nội.
Sẽ cùng phân tích và chia sẻ về giải pháp để ngăn chặn lan truyền các sản phẩm âm nhạc phản cảm trên môi trường số.
Đây là vấn đề tuy không mới nhưng hiện nay đang gây bức xúc trong dư luận khi xuất hiện ngày một nhiều hơn những sản phẩm âm nhạc phản cảm.
Lời lẽ dung tục có thể ảnh hưởng tiêu cực tới giới trẻ và công chúng.
Vâng, chính vì vậy nên là thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã khẳng định sẽ xem xét xử lý với từng trường hợp cụ thể.
Tất cả MV có nội dung dung tục phản cảm đều phải chịu xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cụ thể là tại Nghị định số 38 năm 2021 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực văn hóa quảng cáo.
Bên cạnh sự mạnh tay của các cơ quan quản lý thì chính công chúng nắm giữ quyền lực mềm.
Đó là tẩy chay các sản phẩm âm nhạc phản cảm dung tục.
Tối ngày 20 tháng 9, các MV triệu view trên nền tảng YouTube của rapper Bình Gold biến mất.
Những MV này từng vấp phải làn sóng chỉ trích dữ dội của khán giả lẫn truyền thông.
Lo ngại ngôn từ dung tục, cảnh quay phản cảm sẽ ảnh hưởng tiêu cực tới giới trẻ.
Tháng 5 năm 2022, nam ca sĩ Sơn Tùng MTP từng bị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xử phạt 70 triệu đồng vì MV There's No One at All.
Ngoài ra, MV này bị tiêu hủy, gỡ bỏ hoàn toàn trên môi trường số vì những hành động tiêu cực trong MV.
Trước đó, rapper Chị Cả cũng bị xử phạt 35 triệu đồng vì sản phẩm Sensor có quan điểm lệch lạc và không đúng với truyền thống, văn hóa của người Việt Nam.
Cùng thời điểm, nhóm Rap Nhà Làm bị phạt 45 triệu đồng vì có hành vi lưu hành sản phẩm có nội dung xúc phạm tín ngưỡng tôn giáo.
Mới đây nhất, MV Black Hickey của Chipu cũng bị cộng đồng mạng phản ứng dữ dội vì nhiều cảnh quay phản cảm.
Giảm.
Thời gian gần đây.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ra quyết định xử phạt đối với không ít cá nhân, sản phẩm âm nhạc vi phạm chuẩn mực đạo đức của xã hội, thuần phong mỹ tục.
Thế nhưng trên môi trường số thì vẫn nhan nhản những MV ca nhạc dung tục lệch chuẩn.
Và đâu là nguyên nhân của tình trạng này?
Sau đây sẽ là phân tích từ tiến sĩ luật học, luật gia Trần Văn Duy.
Thứ nhất là về cái thể chế chính sách pháp luật của chúng ta là cái nghị định số 38 năm 2021 về xử phạt hành chính trong lĩnh vực văn hóa quảng cáo vừa ban hành.
Nó cũng chưa đầy đủ về cái cơ chế để xử lý hành vi vi phạm.
Thứ nhất đó là cái mức xử phạt vi phạm hành chính chúng ta đối với cá nhân và hoặc và tổ chức nó chỉ mới ở cái con số là 100 triệu đồng.
Nó chưa đủ tạo lên cái sự răn đe phòng ngừa chung đối với chủ thể vi phạm.
Và đối với xã hội.
Cái thứ hai nữa là các biện pháp bổ sung của nghị định nó cũng chưa đồng bộ, chưa đánh vào cái về cái thương hiệu và hình ảnh của cá nhân.
Vẫn đồng nhất với cái cơ chế xử phạt hành chính trong lĩnh vực văn hóa với các lĩnh vực khác.
Cho nên nó chưa tạo nên sự đột phá.
Và cái nguyên nhân thứ hai nữa là cái về văn hóa pháp lý hay văn hóa sử dụng, tham gia cái hoạt động sử dụng mạng xã hội.
Thì thực sự là trong thời gian vừa qua chúng ta thiếu.
Cái công tác về nâng cao nhận thức, tuyên truyền từ người sử dụng và người dân và nhà quản lý.
Do vậy rằng là từ cái thể chế, từ cái văn hóa cho vậy nó dẫn tới là chưa có cái sự phát hiện xử lý kịp thời.
Cần phải mạnh tay hơn nữa để xử phạt, chấn chỉnh và gỡ bỏ ngay các sản phẩm âm nhạc phản cảm trên môi trường số.
Không chỉ là trách nhiệm từ các cơ quan quản lý nhà nước.
Mà chính công chúng.
Cũng đang nắm giữ quyền lực mềm để rác văn hóa có thể bị loại bỏ khỏi đời sống.
Và tiếp tục sẽ là những phân tích từ khách mời của chương trình Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Bên cạnh việc chúng ta hoàn thiện về thể chế thì theo tôi thì tăng cường cái quyền lực chính sách mềm.
Đặc biệt đó là cái vai trò sử dụng của người sử dụng cộng đồng mạng.
Và nâng cao ý thức trách nhiệm công dân của người sử dụng.
Lên án những cái.
Cá nhân chủ thể có hành vi vi phạm.
Và lên án đây là lên án một cách là có ý thức và cần phải tẩy chay.
Còn đối với bên cạnh đó thì tôi nghĩ rằng là mỗi một nghệ sĩ.
Thứ nhất, anh là một vai công dân.
Thì anh cũng phải nâng cao cái vai trò trách nhiệm công dân.
Thứ hai nữa là cái xây dựng hình ảnh của cá nhân của anh đối với cộng đồng.
Và một cái biện pháp thứ ba nữa là cái vai trò cơ quan quản lý nhà nước.
Cần phải phát hiện nhanh chóng và kịp thời.
Không chỉ ở trong khâu xử vi phạm hành chính.
Mà thậm chí là tăng cường cái vai trò tuyên truyền, định hướng đối với văn nghệ sĩ.
Đặc biệt là các văn nghệ sĩ trẻ.
Trong việc nhận thức phân biệt được giữa ranh giới nghệ thuật đích thực và nghệ thuật rác.
Trong đưa ra cộng đồng.
Thì tôi nghĩ rằng là thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Kể cả giải pháp thể chế và cả giải pháp văn hóa và giải pháp biện pháp mạnh và biện pháp mềm.
Thì tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới thì sẽ có cái hoạt động này sẽ đi vào nề nếp hơn.